Thưa quý vị và các bạn, chúng ta đều biết tiêm vaccine là một trong những biện pháp an toàn, hiệu quả nhất.
trên mục sức khỏe ba trăm sáu mươi năm ngày hôm nay các bác sĩ đến từ hệ thống tiêm chủng vnvc sẽ phân tích làm rõ vì sao người lớn cũng cần phải tiêm vaccine
kính mời quý vị cùng theo dõi chương trình

Làm rõ vì sao người lớn cũng cần phải tiêm vaccine. Kính mời.
Quý vị cùng theo dõi chương trình. Vâng, đầu tiên xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian tham gia chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Thưa bác sĩ, vì sao người lớn cũng cần tiêm vaccine? Từ trẻ em đến người lớn thì đều phải tiêm vaccine.
Không riêng gì trẻ em mà phải người lớn nữa.
Tại vì trẻ em thì khi mà sinh ra thì kháng thể không có nên mình phải tiêm để phòng.
Người lớn thì sinh ra thì sau khi tiêm rồi, lớn lên rồi thì kháng thể nó có.
Tuy nhiên thì cái sức đề kháng nó sẽ giảm xuống.
Mà khi sức đề kháng giảm xuống thì nguy cơ mắc sẽ tăng lên.
Nguy cơ mắc nhiều bệnh có thể tăng lên.
Thì đơn cử như là viêm gan B chẳng hạn, ngày xưa thì ai cũng được tiêm, đúng không?
Khi mà tiêm xong thì cái kháng thể thì nó tốt.
Nhưng mà sau thời gian thì kháng thể nó giảm xuống, nguy cơ mắc tăng.
Mà nếu mà ta mắc cái viêm gan B ấy, thì có thể gây ra cái viêm gan mãn tính này.
Có thể sau này xơ gan chẳng hạn thế, nói chung là rất là nguy hiểm.
Nhất là cái môi trường bây giờ nữa nó cũng không tốt.
Môi trường cũng ảnh hưởng đến nhiều, dịch bệnh nhiều.
Đâm ra các bệnh lý nền cũng nhiều nữa.
Thì người lớn ấy chắc chắn.
Phải cần tiêm. Vâng, vậy người lớn cần tiêm vaccine gì để đón Tết an toàn cũng như là bảo vệ sức khỏe lâu dài?
Đón Tết chỉ là một cái nó rất là trước mắt thôi.
Còn về lâu dài nó tính về lâu dài nhiều hơn.
Tuy nhiên.
Cái mùa này là cái mùa đông xuân, gọi là mùa giao mùa ấy, độ ẩm rất là cao.
Rồi dịch bệnh kèm theo cái Covid kia nữa thì cái cúm là hay xảy ra nhất.
Cái cúm này rẻ nhất, vì thế người ta sẽ đi tiêm phòng cúm.
Máy cúm này thì nó sẽ phòng được cả cúm A, cúm B, H1N1, H3N2.
Và cái cúm này thì bây giờ rất là hay cái là.
Trước đây là chỉ có một loại cúm thôi, cúm ba chủng thôi.
Nhưng bây giờ là cúm 4 chủng rồi.
Tốt hơn rất là nhiều, gọi là tứ giá rất là nhiều.
Và ngoài cái cúm ra thì người ta có thể thêm cái phế cầu.
Phế cầu là cái.
Nó sẽ phòng tất cả các bệnh về phổi do phế cầu cả đời nhé.
Từ tất cả người lớn, tức là không có lứa tuổi trên.
Tôi không có giới hạn trên.
Và tiêm này rất tốt luôn, rất tốt.
Cái cúm với cái phế cầu thì.
Mọi người biết cái cúm nó tương đồng với cái Covid, đúng không?
Nó cũng lây theo đường hô hấp, cũng do virus gây ra.
Thế mà cái phế cầu ấy thì cái Covid ấy.
Thì nó ảnh hưởng trực tiếp đến cái phổi.
Mà cái phế cầu này thì nếu mà tiêm được cái phế cầu.
Nó phòng tất cả các bệnh về phổi do phế cầu.
Tất nhiên là do phế cầu thôi.
Thì rất là tốt.
Người lớn thì nên tiêm những cái mấy loại vaccine đấy.
Ngoài ra thì có thể tiêm được cái bạch hầu uốn ván này.
Có thể tiêm thủy đậu này.
Có thể tiêm sởi quai bị zona.
Hoặc là các viêm màng não.

Vâng, hiện nay tại hệ thống tiêm chủng VNVC có những gói tiêm chủng nào dành cho người lớn ạ?
Đây thì bọn tôi triển khai rất nhiều.
Rất nhiều gói vaccine cho mọi lứa tuổi.
Nhưng mà riêng về người lớn.
Thì có ba cái gói vaccine hay sử dụng nhất.
Một là vaccine dành cho lứa tuổi vị thành niên.
Thứ hai là dành cho lứa tuổi tiền hôn nhân.
Hay là phụ nữ trước khi mang thai.
Và cái thứ ba là dành cho người trưởng thành.
Các gói vaccine này thì nó rất là ưu việt.
Ưu việt ở một chỗ là khi mà tham gia gói vaccine ấy.
Thứ nhất là mọi người không sợ bao giờ hết.
Vaccine ở trong cái gói đấy cả.
Thế là tiêm đến lúc mà hết cái vaccine.
Tức là trong quá mình xong cái phác đồ ấy.
Thì là cũng là xong.
Chứ còn không sợ thiếu vaccine.
Người ta sẽ phải có trách nhiệm giữ vaccine cho mình.
Thứ hai là cái giá của nó không thay đổi.
Xin được cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ vừa rồi.
Hiện nay, các địa điểm tại xã phường.
Phần lớn chỉ phục vụ trẻ em theo chương trình tiêm chủng mở rộng.
Với 10 loại vaccine cơ bản.
Trong khi đó có đến gần 40 loại vaccine cần thiết.
Được tiêm cho trẻ em và người lớn.
Do đó, để được tiêm đầy đủ các loại vaccine cần thiết.
Trẻ em và người lớn.
Nên đến các trung tâm tiêm chủng chuyên biệt.
Để được tư vấn và tiêm chủng sớm nhất có thể.
Kịp thời phòng ngừa dịch bệnh nguy hiểm.
Tại Việt Nam, hệ thống trung tâm tiêm chủng vaccine.
Cho trẻ em và người lớn VNVC.
Là hệ thống trung tâm tiêm chủng cao cấp hàng đầu.
Với gần 60 trung tâm trên toàn quốc.
VNVC luôn có đầy đủ các loại vaccine cần thiết.
Cho trẻ em và người lớn với chất lượng.
Nhất, nhập khẩu chính hãng.
Kể cả những loại vaccine mới.
Vaccine thường xuyên khan hiếm trên thị trường.
Đặc biệt, VNVC đang có sẵn các loại vaccine.
Phòng các bệnh truyền nhiễm nguy hiểm.
Được các chuyên gia khuyên cáo.
Cần cấp thiết tiêm cho trẻ em và người lớn.
Như cúm mùa, viêm phổi do phế cầu khuẩn.
Viêm màng não, thủy đậu, bạch hầu, ho gà, uốn ván.
Sởi quai bị rubella.
Tiêm chủng vaccine là cách thức giúp con người.
Tạo ra đáp ứng miễn dịch.
Chủ động chống lại bệnh truyền nhiễm.
Người lớn tiêm vaccine không chỉ để phòng bệnh cho bản thân.
Mà còn để bảo vệ trẻ em, gia đình và cộng đồng.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình ngày hôm nay cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai.